Chiều nay 15 tháng 2, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo và cán bộ chủ chốt tỉnh Vĩnh Long về việc kiểm tra thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh năm 2019 và định hướng một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm năm 2020.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực hoan nghênh tỉnh Vĩnh Long đã tích cực chủ động các biện pháp để phòng chống trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp, nhất là chủ động thành lập bệnh viện dã chiến.
Tỉnh đã đưa trung tâm hành chính công vào hoạt động, giúp giải quyết hồ sơ cho người dân và doanh nghiệp nhanh chóng, hiệu quả.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cũng cho rằng ở tỉnh Vĩnh Long, các tội phạm về trật tự xã hội, khai thác cát sông vẫn còn diễn biến phức tạp, yêu cầu các cơ quan chức năng của tỉnh Vĩnh Long tiếp tục giải quyết thấu đáo.